Hôm nay ngày 1 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ban hành quyết định số 447.
Về việc công bố dịch covid mười chín trên toàn quốc.
Quyết định nêu rõ, công bố dịch truyền nhiễm tại Việt Nam, tên dịch bệnh COVID-19.
Thời gian xảy ra dịch từ ngày 23 tháng 1 năm 2020 với tính chất mức độ nguy hiểm là bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Nguy cơ ở mức độ đại dịch toàn cầu, lây truyền qua đường hô hấp từ người sang người.
Các biện pháp phòng chống dịch theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm gồm.
Thành lập Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, khai báo, báo cáo dịch, tổ chức cấp cứu, khám bệnh.
Chữa bệnh, tổ chức cách ly y tế, vệ sinh diệt trùng, tẩy uế trong vùng có dịch.
Các biện pháp bảo vệ cá nhân, kiểm soát ra vào vùng có dịch, huy động chưng dụng các nguồn lực.
Cho hoạt động chống dịch, hợp tác quốc tế trong hoạt động chống dịch.
Các biện pháp chống dịch khác trong thời gian có dịch, các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Thực hiện việc tiếp nhận, cách ly, theo dõi điều trị người mắc bệnh gồm.
Bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội.
Và các bệnh viện khác có điều kiện, bệnh viện giã chiến sẵn sàng khi được huy động.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, các cơ sở y tế, tổ chức cá nhân liên quan.
Triển khai thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng, của Bộ Chính trị.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và các quy định của pháp luật có liên quan, quyết định có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 4.